Mặc dù mới bước vào đầu mùa khô nhưng tại thành phố Hồ Chí Minh trong một tháng nay đã liên tiếp xảy ra 15 vụ cháy nghiêm trọng.
Trong đó nguyên nhân do điện chiếm 80.
Đây là một cảnh báo rất lớn đối với người dân đang sinh sống tại các khu dân cư và khu chế xuất, khu công nghiệp trên địa bàn thành phố.
Vào lúc 21 h ngày 8 tháng 1 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại căn nhà 7981 đường Bạch Đằng, phường 15, quận Bình Thạnh.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện lửa bốc lên tại tầng trệt căn nhà 3 tầng, khóa cửa, cháy từ tầng 1 rồi lan lên các tầng trên.
Sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Thạnh đã huy động 6 xe chữa cháy chuyên dụng cùng 68 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa cứu người.
Lực lượng chữa cháy đã dùng thang tiếp cận hiện trường và cứu được 7 người bị mắc kẹt trong nhà ra ngoài.
Đến 22 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế hoàn toàn.
Bước đầu, cơ quan điều tra đã xác định nguyên nhân của vụ hỏa hoạn là do sự cố chập điện rồi dẫn đến cháy lớn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.